Tại huyện Vân Đồn, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức công bố nghị quyết số 102 ngày 14 tháng 11 năm 2019 của Chính phủ.
Về việc thí điểm thành lập Ban Quản lý Khu Kinh tế Vân Đồn trực thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Để phát huy tiềm năng lợi thế hiện có của tỉnh Quảng Ninh nói chung và huyện Vân Đồn nói riêng.
Bảo đảm hoàn thành đúng nội dung, tiến độ các nhiệm vụ, giải pháp theo quyết định số 1856 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc phê duyệt quy hoạch tổng thể phát triển kinh tế xã hội khu kinh tế Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Ubnd tỉnh đã xây dựng đề án thí điểm thành lập Ban Quản lý Khu Kinh tế Vân Đồn, trình các bộ ngành thẩm định.
Và báo cáo Ban Cán sự Đảng Chính phủ trong tháng 6 năm 2015.
Đây là sự kiện có ý nghĩa hết sức quan trọng, thể hiện sự quan tâm, tin tưởng, sự ủng hộ thống nhất cao của tập thể chính phủ.
Đối với sự phát triển của khu kinh tế Vân Đồn và đề xuất của tỉnh Quảng Ninh.